Thưa quý vị, thế giới đã chứng kiến sự xuất hiện và lây lan bất ngờ của biến thể Omicron giữa lúc Delta vẫn đang hoành hành.
Và trong bối cảnh số ca nhiễm biến chủng Omicron của virus SARS-CoV-2 đang gia tăng trên toàn thế giới.
Sẽ không loại trừ khả năng có thể xuất hiện một biến chủng mới nguy hiểm hơn.
Số ca nhiễm biến chủng Omicron của virus SARS-CoV-2 đang gia tăng trên toàn thế giới.
Có thể làm tăng nguy cơ xuất hiện một biến chủng mới nguy hiểm hơn.
Đây là cảnh báo được Văn phòng Tổ chức Y tế Thế giới WHO khu vực châu Âu đưa ra vào ngày 4 tháng 1.
Mặc dù lây lan nhanh, song biến chủng Omicron cho đến nay dường như ít nghiêm trọng hơn so với lo ngại ban đầu.
Theo đó, thế giới hy vọng đại dịch có thể sớm chấm dứt và cuộc sống sẽ sớm trở lại bình thường.
Tuy nhiên, các quan chức cấp cao thuộc văn phòng WHO khu vực châu Âu.
Bà Catherine Smallwood thận trọng cho rằng tỷ lệ lây nhiễm gia tăng.
Có thể gây hậu quả.
Pháp, Anh và Australia đều đã thông báo con số thống kê mắc mới COVID-19 ghi nhận trong ngày cao nhất từ trước đến nay.
Cụ thể, Pháp đã xác nhận 270.000 ca mắc mới COVID-19.
Trong khi Anh có thêm 218.724 ca và Australia ghi nhận gần 47.738 ca mắc mới.
Đây đều là những con số thống kê cao nhất từ trước đến nay tại những nước này.
Và không nằm ngoài dự đoán, giữa lúc các nước đang chật vật đối phó với biến thể Omicron.
Thì các nhà khoa học đã lên tiếng cảnh báo về sự xuất hiện của một biến thể SARS-CoV-2 mới ở miền Nam nước Pháp.
Có thể nói, giới khoa học liên tục phát hiện ra những biến thể mới.
Nhưng điều đó không đồng nghĩa chúng sẽ nguy hiểm hơn Delta hoặc Alpha.
Một biến thể được biết đến nhiều hơn và nguy hiểm hơn do khả năng nhân lên nhờ số lượng đột biến.
Đó là khi chúng trở thành biến thể gây lo.